Số tại Việt Nam. Thưa quý vị, sau 3 ngày làm việc tích cực, nghiêm túc và trách nhiệm.
Chiều nay, Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên Việt Nam lần thứ 10 đã bế mạc tại Hà Nội.
Tới dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Phùng Xuân Nhạ, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tại phiên bế mạc, các đại biểu dự đại hội đã có cuộc giao lưu đối thoại với lãnh đạo chính phủ và lãnh đạo các bộ ngành về tăng cường trách nhiệm của sinh viên đối với Tổ quốc.
Ứng dụng những đề tài nghiên cứu khoa học vào thực tiễn, hạn chế những thông tin xấu trên mạng xã hội.
Những thông tin trao đổi quan trọng này đã giúp các đại biểu tham dự đại hội nói riêng, sinh viên Việt Nam nói chung, nhận thức rõ hơn sự quan tâm, chăm sóc và cả những định hướng, gửi gắm, kỳ vọng của Đảng, Nhà nước, Chính phủ đối với sinh viên.
Phát biểu tại phiên bế mạc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao suy nghĩ và những câu hỏi của các bạn sinh viên khi quan tâm tới các vấn đề lớn của đất nước.
Theo Phó Thủ tướng, tất cả những điều lớn lao hãy thể hiện bằng việc làm, suy nghĩ cụ thể.
Chúng ta không thể không nghĩ đến cái lớn, nhưng không thể không làm việc bé, tự học thêm, làm thêm, đi ra ngoài đường.
Cái chính nhất vẫn ở bản thân mỗi người, nếu ai cũng nghiêm túc với bản thân, ý thức từ những việc làm từ rất nhỏ thì các vấn đề lớn hơn sẽ được giải quyết.
Trong khuôn khổ chương trình Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên lần thứ 10 đã ra mắt Ban chấp hành Trung ương Hội sinh viên Việt Nam khóa 10 với 98 ủy viên Ban chấp hành.
Đồng chí Bùi Quang Huy, Bí thư Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã đắc cử chức Chủ tịch Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam khóa mười.
Ở phần tiếp theo của chương trình, mưa lũ tiếp tục gây thiệt hại nặng về người và tài sản cho các tỉnh miền Trung.
Cổ động viên sang Malaysia tiếp lửa cho đội tuyển Việt Nam tại Bukit Jalil.
Thưa quý vị, sáng nay trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã không còn mưa to, tuy nhiên nước lũ rút rất chậm, nhiều nơi vẫn còn hàng nghìn ngôi nhà ngập sâu trong nước.
Giao thông trên quốc lộ 1A tiếp tục bị đình trệ, việc cứu trợ người dân vùng lũ chủ yếu bằng đường thủy.
Đồng thời kiên quyết không cho bất cứ phương tiện xe máy nào cố tình vượt qua những đoạn ngập sâu trên quốc lộ 1A để phòng ngừa rủi ro.
Trước diễn biến mưa lũ phức tạp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam yêu cầu các ngành, các địa phương và các lực lượng vũ trang tập trung giúp đỡ người dân vùng lũ khắc phục khó khăn.
Bộ đội biên phòng, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Công an tỉnh Quảng Nam và các đơn vị bộ đội đóng quân trên địa bàn đã cử hàng nghìn cán bộ chiến sĩ giúp đỡ người dân.
Nhất là các hộ dân ở vùng ngập nặng, bảo đảm an toàn về tính mạng và tài sản, vận chuyển hàng nghìn suất ăn nhanh và nước uống tiếp tế cho đồng bào ở những khu vực ngập nặng.
Hiện tại, hàng nghìn ngôi nhà của người dân ở thành phố Tam Kỳ và các huyện Phú Ninh, Thăng Bình, Duy Xuyên vẫn còn ngập sâu trong nước lũ.
Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng, mưa lớn trong suốt hơn 2 ngày vừa qua không chỉ gây ngập úng khu dân cư và nhiều tuyến đường tại thành phố.
Mà còn gây nhiều thiệt hại về nông nghiệp, giao thông và thủy lợi.
Tính đến tối mùng 10 tháng 12, toàn thành phố Đà Nẵng bị thiệt hại hơn 86 hectare rau các loại, hơn 40 hectare hoa màu, hơn 5.000 chậu hoa cây cảnh, hơn 10 tấn tôm cá.
Trong đó, các địa phương thiệt hại nặng nhất là quận Ngũ Hành Sơn, huyện Hòa Vang và quận Cẩm Lệ.
Mưa lớn kéo dài cũng đã gây sạt lở tại một số tuyến giao thông như cầu kênh đường Lý Thái Tông, sạt lở vệt cây xanh trên vỉa hè đường Bạch Đằng, sàn cảnh quan bờ đông cầu Rồng.
Cùng nhiều công trình thủy lợi khác như trạm bơm Túy Loan, đường dân sinh ở thôn Thạch Nham Tây thuộc địa bàn huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Hiện nay, Ủy ban nhân dân các quận, huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đang khẩn trương thống kê tổng hợp và báo cáo thiệt hại về Ủy ban nhân dân thành phố để kịp thời khắc phục, xử lý hậu quả sau trận mưa lớn.
Theo thống kê của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết, đợt mưa lũ vừa qua tại miền Trung đã làm 9 người chết và mất tích.
Theo đó đã có 5 người chết do bị lũ cuốn, Quảng Trị 2 người, Thừa Thiên Huế 1 người, Quảng Nam 1 người, Bình Định 1 người.
Số người mất tích do lũ cuốn trôi là 4 người, Quảng Nam 1 người, Quảng Ngãi 1 người, Bình Định 2 người.
Hiện chính quyền các địa phương và các lực lượng tại chỗ đang cùng người dân nỗ lực ứng phó mưa lũ, khắc phục hậu quả và tiếp tục thống kê cập nhật thiệt hại.
Hôm nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết đơn vị vừa ứng cứu 9 thuyền viên của một tàu hàng gặp.
Nạn trên vùng biển tỉnh Quảng Trị.
Vào 2 giờ sáng cùng ngày, đồn biên phòng Cồn Cỏ nhận được tin báo tàu hàng Tuấn Hưng.
Cùng 9 thuyền viên đang gặp tai nạn, vị trí cách đảo Cồn Cỏ khoảng 1.000 mét về phía tây tây nam.
Đây là tàu hàng có tải trọng 2.000 tấn, đang chở 1.984 tấn bột đá trắng từ cảng Nghi Sơn Thanh Hóa đến cảng Bình Long An Giang.
Ngay sau đó, đồn biên phòng Cồn Cỏ đã nhanh chóng điều động tàu DNG 31695 TS.
Ra ứng cứu. Đến 3 giờ sáng cùng ngày, tàu cứu hộ mới tiếp cận được tàu bị nạn.
Và đưa các thuyền viên vào đảo an toàn. Hiện các thuyền viên đã được chăm sóc sức khỏe ổn định.
Thưa quý vị, trong khi đó thì không khí lạnh tăng cường ở miền Bắc, thời tiết rét đậm.
Đã làm gia tăng số người mắc các bệnh lý về đường hô hấp, tim mạch, xương khớp, nhất là người già và trẻ nhỏ.
Số bệnh nhân đến khám và điều trị ở các bệnh viện cũng gia tăng từ 10 đến.
Thời tiết giá rét.
Một số nơi có mưa. Những người có sức đề kháng kém như người già và trẻ nhỏ rất dễ mắc bệnh.
Đáng chú ý là những người có tiền sử về bệnh tim mạch, cao huyết áp, xương khớp.
Thì đã có cái bệnh là cao huyết áp, cho nên là khi mùa đông nó rét đến thì nó hay bị co mạch.
Cho nên cái huyết áp nó hay bị tăng.
Trong người thì thấy xương khớp nó yếu, kiểu như mình đi lại là nó cũng yếu, lên cầu thang các thứ là nó cũng yếu mà.
Nó cũng buốt nhiều đấy, buốt ở những cái khớp, ở những cái xương này là mình đi là cảm thấy là nó tê hơn.
Buốt hơn.
Các bác sĩ khuyến cáo, người dân nên chủ động có biện pháp phòng tránh bệnh vào những ngày giá rét như thế này để bảo vệ sức khỏe.
Thực hiện ăn chín, uống sôi, nhất là giữ vệ sinh để tránh vi khuẩn sinh sôi.
Rất là đơn giản như là rửa tay bằng xà phòng hoặc là vệ sinh răng miệng, mũi họng hàng ngày với nước ấm.
Cũng đã hạn chế cái việc mà nhiễm các cái bệnh lý hô hấp ở trẻ em, người già cũng như tất cả các cái đối tượng nói chung.
Cần phải có một cái trang phục phù hợp để giữ ấm trong những ngày đông như thế này.
Đặc biệt là chúng ta phải tránh sử dụng nước lạnh hoặc là các cái nước mà các cái đồ ăn mà lấy từ tủ lạnh ra.
Vì như vậy nó làm lạnh, nó làm nhiệt độ tại chỗ nó giảm, thuận lợi cho các cái sự xâm nhập của các cái vi khuẩn.
Cũng như là virus gây các bệnh lý đường hô hấp, gây viêm họng, gây viêm phế quản và thậm chí là viêm phổi.
Có một cái chế ăn đầy đủ calo cũng giúp cho người bệnh chống lại bệnh tật.
Sử dụng sưởi ấm trong mùa đông thì rất là cần thiết.
Tuy nhiên mà việc mà ở lì trong một cái phòng như vậy thì thực sự là không cần thiết.
Vì như vậy thứ nhất là sẽ dẫn đến các nguy cơ, đặc biệt như theo tôi nói đó.
Những người mà có các cái bệnh lý sẵn có như bệnh lý về tim mạch, huyết áp chẳng hạn.
Thì khi mà mình ở lâu như vậy, không có sự vận động như vậy thì rất dễ dàng xảy ra các cái bệnh lý về tắc mạch.
Đó là chính là một trong những cái nguyên nhân mà dẫn đến các cái biến cố như đột quỵ chẳng hạn.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định thu hồi khu đất vàng.
Rộng gần 5 m hai tại số 8 đến 12 đường Lê Duẩn, theo kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định thu hồi khu đất gần 5.000 m2 tại số 8, 12 đường Lê Duẩn, quận 1.
Khu đất này được giao do công ty cổ phần đầu tư Lavenu theo quyết định số 21.
Ngày 5 tháng 5 năm 2016 của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo kết luận của Thanh tra Chính phủ cho thấy, đất được giao cho thuê không đúng đối tượng.
Đồng thời đã được Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Có ý kiến kết luận tại thông báo ngày 18 tháng 7 năm 2018 của Văn phòng Chính phủ.
Sau khi thu hồi, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng giao Trung tâm Phát triển Quỹ đất của Thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận.
Quản lý chặt chẽ khu đất đã thu hồi, chuẩn bị đấu giá quyền sử dụng đất theo quy định pháp luật.
Đây là khu đất vàng liên quan đến những sai phạm của nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thành Tài đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an bắt tạm giam vừa qua.
Thưa quý vị, chỉ còn khoảng một giờ nữa, trận chung kết lượt đi giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia.
Trong khuôn khổ AFF Cup 2018 sẽ diễn ra.
Đội tuyển Việt Nam có thành tích đối đầu ấn tượng với đội tuyển Malaysia.
Đặc biệt là khi hai đội đọ sức ở vòng đấu bảng.
Còn ở trận cầu mang tính quyết định này thì các chàng trai áo đỏ sẽ phải đối diện với những khó khăn như thế nào?
Khi đến làm khách trên sân vận động Bukit Jalil vào tối nay. Sau.
Trận thắng, 2 trận hòa và 3 trận thua.
Nhìn vào những thống kê lịch sử đối đầu ở các kỳ AFF Cup.
Có thể thấy là đội tuyển Việt Nam đang chiếm ưu thế áp đảo so với kình địch Malaysia.
Tuy nhiên, những số liệu thống kê chỉ là những con số tượng trưng.
Và không quyết định nhiều đến kết quả của trận chung kết lượt đi tại Bukit Jalil tối nay.
Bởi nếu phân tích kỹ, những chiến thắng của đội tuyển Việt Nam thường là ở vòng bảng.
Còn đối thủ của chúng ta lại đang giành lợi thế ở những trận đấu quyết định khi bước vào vòng trong.
Malaysia luôn là đội bóng khó chịu với bất kỳ đối thủ nào mỗi khi họ tiến sâu vào vòng trong.
Điều đó đã được những chú hổ vàng minh chứng tại các kỳ AFF Cup trước đó.
Malaysia đến với AFF Cup này mang đến một cái lối chơi hoàn toàn khác so với Malaysia của những năm trước.
Và họ là đội bóng thiên về kiểm soát bóng và áp đặt tấn công.
Talaha là một chỗ dựa cho toàn đội Malaysia.
Đây là cầu thủ giàu dặn kinh nghiệm nhất của bóng đá Malaysia hiện tại.
Và Kalahan đang có phong độ rất là tốt.
Đội tuyển Malaysia ở AFF Cup.
2018, chủ yếu triển khai lối chơi từ hai biên với sự cơ động của hai hậu vệ cánh.
Đây là những cầu thủ có tốc độ cũng như nguồn thể lực dồi dào.
Tuy nhiên, bước vào trận đấu tối nay, hậu vệ cánh phải Siami Safari.
Người đã ghi bàn thắng vào lưới đội tuyển Thái Lan, sẽ vắng mặt do nhận thẻ đỏ từ vòng bán kết.
Ngoài ra, trung vệ Aidin Zafuan không thể có mặt do bị chấn thương ở trận đấu trước đó.
Nhưng thầy trò Park Hang-seo không thể chủ quan bởi chắc chắn rằng huấn luyện viên Tang Cheng Hoe.
Đã có những tính toán thay thế cho những vị trí này.
Đáng chú ý trong trận đấu tối nay, sức ép từ hơn 8 vạn khán giả tại Bukit Jalil.
Cũng là một trở ngại đối với đội tuyển Việt Nam.
Chảo lửa này được ví như cầu thủ thứ 12 của đội chủ nhà.
Trong lịch sử, đội tuyển Việt Nam đã có nhiều lần thi đấu trên sân vận động này.
Và đã gặp không ít khó khăn.
quan sát các trận đấu của đội tuyển malaysia trên sân nhà
Ở giải đấu này thì tôi thấy một điều là họ thường khởi đầu chậm.
Họ thường khởi động chậm nhưng sau đó thì những phút sau đấy thì họ tấn công khủng khiếp luôn.
Và áp lực của sân Bukit Jalil với 8 vạn khán giả.
Thì nó khiến cho chúng ta tin rằng đây có chắc chắn là một chảo lửa.
Và những cầu thủ của chúng ta, những người rất là trẻ.
nhiều trong số đó là những cầu thủ của đội tuyển u hai mươi ba
Đã từng trải qua các sức ép, đã từng có những trận đấu lớn.
Tôi nghĩ là họ chưa bao giờ họ gặp phải một sức ép nào lớn như trận đấu ngày hôm nay đâu.
Các cầu thủ của chúng ta cũng đã qua những trận đấu khó khăn ở giải U23.
Cũng đã qua những trận đấu khó khăn của ASEAN.
Nhưng rõ ràng tính chất của các giải đấu đấy nó rất là khác.
Khó khăn là vậy.
Nhưng điều quan trọng nhất đối với đội tuyển lúc này.
Là giữ được sự bình tĩnh, tập trung để triển khai tốt những chiến thuật.
Mà huấn luyện viên Park Hang Seo đề ra.
Nhằm đạt được kết quả tốt nhất trên sân khách trong trận chung kết lượt đi này.
Sáng nay, hàng nghìn cổ động viên Việt Nam đã sang Malaysia.
Để cổ vũ cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Bên cạnh đó thì hàng triệu cổ động viên tại Việt Nam.
Cũng sẽ đồng hành cùng với đội tuyển của chúng ta.
Trên hành trình mang cúp vàng AFF sau 10 năm chờ đợi.
Năm.
Giờ sáng.
Khắp các sảnh trong sân bay quốc tế Nội Bài ngập tràn sắc đỏ.
Hôm nay, hành trang của các đoàn khách đi từ Việt Nam sang Malaysia.
Không chỉ có hộ chiếu, hành lý.
Mà còn có rất nhiều cờ đỏ sao vàng.
Hình rán, trống, kèn.
Cổ vũ cho đội tuyển.
Gửi lời chúc đến đội tuyển Việt Nam chiến thắng.
Chúng ta sẽ vô địch.
Con muốn sang bên Malaysia để có thể.
Tiếp lửa cho các anh.
Và có thể mang chiến thắng về cho Tổ quốc mình.
Đoàn chúng tôi đến đây rất là đông.
Và chuẩn bị lên.
Máy bay cất cánh.
Và tôi rất hy vọng là đến sân bay Malaysia.
Và cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam.
Và sẽ giành được chiến thắng.
Mặc dù đã biết những thông tin.
Về tình hình quá khích có thể xảy ra tại Malaysia.
Song rất đông cổ động viên Việt Nam.
Quyết tâm lên đường cổ vũ cho đội tuyển.
Không gì có thể ngăn nổi tình yêu bóng đá.
Và tình cảm yêu mến dành cho đội tuyển Việt Nam.
Mình tin rằng.
Cổ động viên Việt Nam vẫn nhiệt tình đến sân.
Và hy vọng rằng hôm nay chúng ta sẽ có một kết quả.
Tốt để cho.
Về Việt Nam vô địch! Việt Nam vô địch!
Tôi đã lưu ý với cổ động viên.
Thứ nhất là.
Lưu ý các cổ động viên Việt Nam là.
Chúng ta không có những cái hành động quá khích.
Ở bên nước bạn.
Thứ hai là trên sân vận động thì.
Là lưu ý là không nên đốt pháo sáng.
Và chúng ta cổ động.
Nhưng mà phải thật fair play.
Khó khăn trong việc mua vé.
Trận chung kết lượt đi tại Malaysia.
Hầu hết cổ động viên chọn mua tour.
Của các hãng du lịch.
Với giá giao động từ 13 đến 14 triệu đồng một người.
Đồng hành cùng đội tuyển Việt Nam.
Các đơn vị tổ chức tour.
Còn chuẩn bị thêm cả những vật dụng.
Để cổ vũ cho đội tuyển trong trận đấu tối nay.
Vé ở bên Malaysia.
Thì trên truyền thông báo giới.
Thì các anh chị cũng biết là.
Các cổ động viên của Malaysia.
Cũng rất là khó khăn.
Nhưng khi đặt với chúng tôi.
Thì chúng tôi kết nối với đơn vị tour đối tác của nước bạn.
cho nên chúng tôi được những cái
Mà cái.
Chính sách chúng tôi lấy vé nó hợp lý hơn.
Và sau đó là chúng tôi lấy thuận lợi.
Và chính xác là đêm qua.
Chúng tôi có những tấm vé như thế này.
Các cổ động viên Việt Nam.
Lên đường sang Malaysia.
Với tâm trạng háo hức, phấn khởi.
Cùng niềm tin mãnh liệt vào chiến thắng.
Của các tuyển thủ quốc gia.
việt nam vô lịch
Việt Nam vô địch! Việt Nam vô địch! Việt Nam vô địch!
Trong phần tin quốc tế.
Trung Quốc cảnh báo hậu quả nếu Canada.
Không giải quyết hợp lý vụ Huawei.
Pháp công bố biện pháp giải quyết xung đột xã hội.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ Canada.
Bắt giữ bà Mạnh Vãn Chu.
Giám đốc tài chính của tập đoàn Huawei.
Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã lên tiếng cảnh báo.
Ottawa sẽ phải đối mặt với hậu quả nghiêm trọng.
Nếu không giải quyết hợp lý vụ việc này.
Trong khi đó, tòa án Canada hiện vẫn chưa giải.
Vẫn chưa quyết định việc bà Mạnh Vãn Chu.
Có được bảo lãnh tại ngoại hay không.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
Lục Khảng cho biết.
Nước này cần có một lời giải thích rõ ràng.
Của Canada về vụ bắt giữ bà Mạnh Vãn Chu.
Theo đề nghị của chính quyền Mỹ.
Bắc Kinh cũng cho rằng vụ bắt giữ này.
Đã vi phạm quyền lợi hợp pháp của bà Mạnh Vãn Chu.
Và động thái này không chỉ ảnh hưởng.
Tới quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Mà các tập đoàn viễn thông lớn của Canada.
Sẽ có nguy cơ tổn thất lớn.
Nếu nước này quay lưng lại với Huawei.
Trung Quốc hiện là đối tác thương mại hàng hóa.
Lớn thứ hai của Canada.
Theo số liệu thống kê của cơ quan hải quan Trung Quốc.
Trong giai đoạn từ tháng 1 đến tháng mười.
Giá trị trao đổi thương mại giữa hai nước.
So với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Đạt 49,65 tỷ đô la.
Trong khi đó.
Tòa án tỉnh British Columbia của Canada.
Đã quyết định ngừng phiên tranh luận.
Về việc có cho phép bà Mạnh Vãn Chu.
Được bảo lãnh tại ngoại hay không.
Tòa sẽ mở lại vào dạng sáng.
Ngày 12 tháng 12 theo giờ Việt Nam.
Ba hãng viễn thông lớn nhất.
Nhật Bản mới đây đã quyết định.
Không sử dụng các sản phẩm của Trung Quốc.
Dùng cho các trạm thu phát sóng mạng 5G.
Sắp được triển khai tại nước này.
Hiện SoftBank là hãng viễn thông.
Duy nhất sử dụng một số thiết bị.
Của ZTE và Huawei Trung Quốc.
Để cung cấp dịch vụ 4G.
Tại Nhật Bản.
Tuy nhiên, sau khi chính phủ Nhật Bản quyết định.
Loại các sản phẩm của Trung Quốc ra khỏi danh sách.
Các nhà cung cấp khi mua sắm công.
Vì lo ngại vấn đề an ninh.
SoftBank cũng buộc phải tính tới khả năng.
Sẽ đổi sang sử dụng thiết bị của một hãng khác.
Mặc dù đang tiến hành một số chương trình thử nghiệm.
Mạng 5G với Huawei.
Nhưng cũng chủ trương tới đây sẽ không sử dụng.
Các sản phẩm của Trung Quốc cho mạng 5G.
Với lý do gặp trục trặc về mặt kỹ thuật.
Hãng điện thoại sẽ chính thức hoạt động.
Từ tháng 10 năm 2019.
Cũng cho biết không có ý định sử dụng.
Các thiết bị truyền thông của Trung Quốc.
Trước đó, chính phủ Nhật Bản đã quyết định.
Không sử dụng các sản phẩm của Trung Quốc.
Như Huawei và ZTE cho các dự án công.
Như tin chúng tôi đã đưa.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Đã có bài phát biểu chính thức trên truyền hình.
Vào rạng sáng nay theo giờ Hà Nội.
Với nhiều biện pháp cụ thể được đưa ra.
Nhằm giải quyết xung đột xã hội hiện nay.
Theo Tổng thống Macron, kể từ đầu năm hai nghìn.
Mức lương tối thiểu sẽ được tăng.
Thêm 100 euro mỗi tháng.
Tiền làm thêm giờ sẽ không phải chịu.
Bất cứ thuế hoặc phí nào.
Cũng như những khoản tiền thưởng cuối năm cho người lao động.
Đối với những người về hưu thu nhập.
Ít hơn 2.000 euro một tháng.
Khoản tăng thuế đóng góp chung để chi trả.
Cho trợ cấp an sinh xã hội và trợ cấp gia đình nghèo.
Trích từ lương hưu của họ.
Sẽ được hủy bỏ từ đầu năm sau.
Những nhượng bộ này có thể gây tổn thất cho chính phủ Pháp.
Từ 8 đến 10 tỷ euro.
Ngoài các biện pháp được công bố.
Tổng thống Macron đề cập đến nhiều vấn đề khác nhau.
Như cán cân thuế hay đối phó.
Với biến đổi khí hậu.
Ông hứa sẽ nhanh chóng đưa ra các giải pháp phù hợp.
Tổng thống Macron cũng dự định xem xét lại.
Cách tổ chức nhà nước.
Cũng như vấn đề nhập cư.
Trong bài phát biểu của mình.
Tổng thống Macron nhận trách nhiệm trước sự tức giận của nhiều người Pháp.
Đồng thời chỉ rõ.
Những kẻ cơ hội đã lợi dụng sự tức giận của người dân.
Để gây rối loạn xã hội và bạo lực.
Sẽ không được hưởng bất kỳ sự khoan hồng nào.
Đã tròn một năm.
Iraq tuyên bố giải phóng hoàn toàn.
Tất cả các vùng lãnh thổ.
Bị tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng chiếm giữ.
Nhiều hoạt động đã diễn ra trên khắp cả nước.
Nhằm kỷ niệm ngày chiến thắng IS.
Thể hiện niềm tự hào của Iraq.
Khi đánh bại kẻ thù của phẩm giá tự do và hòa bình.
Đường phố tại thủ đô Baghdad.
Và nhiều thành phố trên cả nước.
Được trang hoàng rực rỡ.
Loa phóng thanh trên các xe cảnh sát tuần tra.
Phát ra những ca khúc yêu nước.
Người dân Iraq trên cả nước đã dành một phút mặc niệm.
Tưởng nhớ những người đã thiệt mạng.
Trong cuộc chiến chống IS kéo dài 3 năm.
Chương trình bắn pháo hoa diễn ra.
Trong buổi tối cùng ngày.
Chính phủ Iraq nhấn mạnh.
Chiến thắng cuối cùng là mang đến ổn định và ấm no cho người dân.
Mang đến công lý, sự tôn trọng pháp luật.
Đồng thời kêu gọi củng cố chiến thắng.
Bằng việc triệt tiêu những mầm mống cực đoan.
Thông qua thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Cải cách chính trị và chống tham nhũng.
Tháng 6 năm hai nghìn.
Is chiếm giữ nhiều vùng lãnh thổ.
Phía bắc và phía tây của Iraq.
Vào thời kỳ đỉnh điểm.
Chiếm tới 40% lãnh thổ của nước này.
Robot đang trở thành một mũi nhọn công nghệ của Trung Quốc.
Hiện Trung Quốc là thị trường robot lớn nhất.
Và tăng trưởng nhanh nhất trên thế giới.
Với khoảng 141.000 sản phẩm robot.
Được bán ra trong năm 2015.
Trung Quốc đang chiếm hơn 30% nhu cầu robot trên toàn thế giới.
Hiệp hội Quốc tế về robot.
Tính toán nhu cầu về robot tại Trung Quốc.
Sẽ tăng trung bình 20% mỗi năm.
từ nay tới năm hai nghìn hai mươi

Độ tăng trưởng mạnh này là do nhu cầu tự động hóa.
Tại các nhà máy điện thoại thông minh và ô tô.
Công nghiệp robot được xem là viên kim cương trên vương miện của ngành công nghiệp chế tạo.
Và là biên giới mới cho cuộc cách mạng công nghiệp của quốc gia này.
Trung Quốc cũng đặt mục tiêu.
Đến năm hai nghìn.
1/2 sản phẩm robot bán trên thị trường trong nước.
Là do Trung Quốc sản xuất.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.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
hẹn gặp lại